Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Thượng tướng Phạm Trường Long.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quân ủy Trung ương Trung Quốc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh đồng chí Phạm Trường Long và đoàn đại biểu cấp cao quân đội Trung Quốc.
Sang thăm Việt Nam và dự giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Trung lần thứ tư.
Đánh giá cao kết quả hội đàm giữa hai bên, coi đây là biện pháp tích cực góp phần cụ thể hóa nhận thức.
Chung đã đạt được giữa lãnh đạo cấp cao hai nước, tăng cường sự hiểu biết, tin cậy chính trị giữa hai bên.
Nhấn mạnh ý nghĩa tích cực của các hoạt động hợp tác giao lưu giữa quân đội hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị hai bên tích cực triển khai các thỏa thuận đã ký kết.
Phát huy hiệu quả các cơ chế gặp gỡ cấp cao, giao lưu hữu nghị, hợp tác giữa các lực lượng bảo vệ biên giới trên bộ và trên biển.
Đối thoại về chính sách quốc phòng, sớm cụ thể hóa các nội dung hợp tác được đề cập trong tuyên bố tầm nhìn chung về hợp tác quốc phòng.
Tổng Bí thư khẳng định Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ láng giềng hữu nghị truyền thống, đối tác hợp tác chiến lược toàn diện với Trung Quốc.
Tại buổi tiếp, đồng chí Phạm Trường Long trân trọng chuyển tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng lời thăm hỏi của đồng chí Tập Cận Bình.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Chủ tịch Quân ủy Trung ương Trung Quốc.
Đồng chí Phạm Trường Long khẳng định, Đảng, Chính phủ và quân đội Trung Quốc coi trọng cao độ quan hệ hữu nghị truyền thống.
và quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện với Việt Nam.
Quân đội Trung Quốc quyết tâm cùng với quân đội Việt Nam triển khai thực hiện nghiêm túc các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hai nước phát triển lành mạnh.